Mỹ đang trong quá trình hỗ trợ Trung Quốc điều tra vụ tai nạn máy bay rơi hôm 21 tháng 3.
Giám đốc cơ quan hàng không dân dụng Mỹ FAA Steve Dickson bày tỏ tin tưởng các điều tra viên và chuyên gia sẽ tìm ra nguyên nhân.
Dẫn tới vụ rơi máy bay Boeing 737-800 tại Trung Quốc khiến hơn 130 người thiệt mạng.
Ông Dixon nêu rõ, dựa trên những dữ liệu hiện có, máy bay Boeing 737-800 nói trên hoàn toàn đủ khả năng thực hiện chuyến bay.
Do vậy phải đi tìm các dữ kiện để hiểu rõ nguyên nhân gây ra vụ tai nạn thảm khốc trên.
Trước đó, ngày 23 tháng 3, Bộ trưởng Giao thông Mỹ cho biết giới chức Trung Quốc đã mời Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ.
NTSB tham gia cuộc điều tra về nguyên nhân rơi máy bay trên.
Tuy nhiên sau đó, NTSB cho biết vẫn chưa quyết định có các điều tra viên tới Trung Quốc hay không.
Vì những khó khăn trong việc xin thị thực và lo ngại các yêu cầu cách ly kiểm dịch ngặt nghèo của Bắc Kinh.
NTSB cũng cho biết sẽ hỗ trợ Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc thực hiện cuộc điều tra.
Với các tư vấn viên kỹ thuật từ FAA, Boeing và nhà sản xuất động cơ CFM.